Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng với các đồng phạm liên quan đến sai phạm.
Xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Trong phần xét xử sáng nay, bị cáo Trương Mỹ Lan là người đầu tiên được tòa gọi xét hỏi.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, Trương Mỹ Lan phủ nhận vai trò chỉ đạo điều hành ngân hàng SCB.
Cũng như việc nắm giữ trên 90% cổ phần tại SCB.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan quanh co nhằm chối tội, nhưng sau đó nói bị cáo tôn trọng cáo trạng truy tố.
Cũng tại phiên tòa sáng nay, bị cáo Nguyễn Cao Trí đã thừa nhận hành vi chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Cao Trí cho biết cáo trạng truy tố về hành vi của bị cáo là đúng.
Cũng theo bị cáo Nguyễn Cao Trí, gia đình bị cáo đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Thêm vào đó là phong tỏa tài sản.
Bị cáo Trí bày tỏ nguyện vọng muốn để gia đình tiếp tục khắc phục hậu quả bằng tiền mặt.
Theo cáo trạng truy tố của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm với những vị trí vai trò khác nhau.
Thực hiện nhiều tội phạm, xâm phạm về sở hữu, xâm phạm hoạt động của ngân hàng, hoạt động đúng đắn của cơ quan nhà nước.
Trong đó nhiều tội phạm được thực hiện dưới dạng đồng phạm có tổ chức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn từ ngân hàng SCB.
Thưa quý vị, thời gian qua trên mạng xã hội xuất hiện khá nhiều những hội nhóm đăng bài thuê người mua bán ngoại tệ.
Với yêu cầu có hộ chiếu còn thời hạn sử dụng, rồi nhận về 800.000 đồng cho đến 1.200.000 đồng tiền công.
Tưởng rằng việc nhẹ lương cao, thế nhưng có lẽ khá nhiều người không biết.
Hình thức này đang tiếp tay cho việc mua bán ngoại tệ trái phép.
tên tôi luôn là đi singapore và họ sẽ đưa mình ra ngân hàng để đuổi tiền ngoại tệ singapore
Nên cả hai đã từ chối. Thời điểm em làm là họ xuất cho mình một vé máy bay tên em luôn, tên tôi luôn, là đi Singapore, và họ sẽ đưa mình ra ngân hàng để đổi cái tiền ngoại tệ Singapore. Đấy, thì họ bảo tôi rằng là gì, rằng là ký cho họ một cái đổi ngoại tệ là 3.000 đô. Đó, 3.000 đô.
Thì tôi mới lấn cấn trong đầu, tôi nghĩ rằng là một ngày mình phải đi rất là nhiều ngân hàng.
Và một ngân hàng thôi đã đổi đến 2-3 nghìn đô rồi.
Thì ví dụ mà 4 đến 5 nghìn đô trong một ngày thì cái lượng lượng đô đấy đổi ra tiền Việt nó rất là lớn.
Và nhỡ đâu chỉ vì một vài trăm nghìn lợi nhuận thù lao của một ngày như vậy.
Mà mình lấn cấn rồi mình đặt cái bút chữ ký của mình vào đấy.
Thì về sau có những cái gì liên đới đến pháp luật nó rất là phiền phức.
Và vì cái sự lấn cấn đấy đến phút chót nên là tôi đã quyết định rằng là không hợp tác nữa.
Trong ngày hôm nay thì sẽ đi cùng bạn ấy đến khoảng tầm 3, 4, 5 cái ngân hàng đó.
Và đến cũng mua đôi như thế và đến cuối ngày thì bạn ấy sẽ trả thù lao cho tôi.
Thì lúc mà bạn ấy nói như thế thì tôi cũng hơi giật mình.
Tại vì tôi cảm thấy cái số tiền nó cũng khá là lớn.
Mà mình cũng không hiểu là người ta mua với cái số.
Đô với cái số nhiều tiền như thế để làm gì á.
Nên là tôi cũng bắt đầu tôi cảm thấy hơi sợ, thực sự là tôi sợ.
Và sau đó thì tôi cũng quyết định là nói với bạn đó là tôi không làm nữa và tôi đi về.
Đó, và sau đó thì một hai ngày sau thì tôi cũng có tìm hiểu, tôi cũng hỏi qua.
Anh chị em bạn bè thì cũng biết được là cái việc mà mua bán ngoại tệ như vậy là trái phép.
Được biết, những người đồng ý giao dịch hộ sẽ gửi thông tin hộ chiếu.
Cùng chứng minh thư hay căn cước công dân.
Người thuê sẽ lấy thông tin đặt vé máy bay.
Để giả đi du lịch.
Những chiếc vé này chỉ đặt trước một ngày người mua hộ có mặt tại chi nhánh ngân hàng.
Khi mua xong ngoại tệ sẽ hoàn vé để lấy lại tiền, chấp nhận mất một khoản phí.
Có thể nói, đây là một trong những chiêu thức mua bán ngoại tệ vô cùng tinh vi.
Và cũng là lỗ hổng cho công tác mua bán ngoại tệ tại các ngân hàng.
Trước hết là nội bộ các cơ quan mà liên quan đến tiền tệ là chúng ta phải nghiêm.
Trong các cái điều lệ quy định, kỷ cương và rồi phương pháp tiếp xúc và nguyên tắc tiếp xúc.
Nguyên tắc giải quyết.
Các vấn đề về tiền bạc, phải không? Và giáo dục đạo đức công vụ.
Đối với công chức đừng có dính vào để mà hưởng hoa hồng.
Tất cả các thứ bị mua chuộc.
Cái đó phải làm trong sạch cái đội ngũ mà liên quan đến tiền tệ.
Nhất là cơ quan ngân hàng.
Thực tế, không phải bất kỳ ai cũng được phép mua bán ngoại tệ.
Theo quy định của nhà nước, việc mua bán ngoại tệ tiền mặt của cá nhân.
Với tổ chức tín dụng phải theo quy định của nhà nước.
Do đó, trong thời gian tới, yêu cầu các cơ quan ban ngành.
Cần phải vào cuộc làm rõ với những cá nhân, tổ chức nào.
Tiếp tay thực hiện những hành vi mua bán ngoại tệ trái phép.
Tránh làm thị trường tiền tệ biến động vì những hành vi gian lận này.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng ở huyện Bầu Bàng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ.
Hai đối tượng thực hiện hành vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Hai đối tượng đã giao nộp một số lượng lớn tang vật đã cướp.
Tại tiệm vàng Bích Quý.
Sau 30 giờ tập trung điều tra truy xét, lực lượng công an đã xác định.
Đối tượng Nguyễn Linh Đoan sinh năm 1994, quê tại tỉnh Quảng Nam.
Là một trong những đối tượng gây án hiện đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nên đã tiến hành bắt giữ.
Tiếp đó, cơ quan công an cũng đã xác định được đối tượng Trần Quang Triệu.
Quê tại tỉnh Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp nên đã tổ chức.
Vận động đối tượng ra đầu thú.
Biết không thể trốn thoát nên đến ngày 6 tháng 3, Triệu đã đến.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương xin được đầu thú.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng đã bắt đối tượng Nguyễn Văn Thịnh.
Quê tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi giúp sức cho Đoan.
Tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Các đối tượng trên đã giao nộp một số lượng lớn tăng vật đã chiếm đoạt được.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương cũng đã xác định được.
Hai đối tượng còn lại tham gia cướp tài sản nêu trên.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương yêu cầu các đối tượng nhanh chóng ra đầu thú.
Để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ một đối tượng chuyên dùng gạch đập vỡ kính xe ô tô của người dân.
Để ngoài đường vào ban đêm để trộm cắp tài sản.
Đó là Lâm Tùng Sơn, 43 tuổi, trú tại phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Liên quan đến vụ án này.
Cơ quan công an cũng bắt giữ thêm hai đối tượng là Bùi Kiên Khánh và Lâm Tùng Lộc.
Cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là hai đối tượng thường xuyên chở Sơn đi gây án.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm khuya, với mục đích đi trộm cắp tài sản.
Sơn thường nhờ Khánh hoặc Lộc trở đi dò la trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi phát hiện xe ô tô của người dân để ngoài đường.
Thuận lợi cho việc tiếp cận để trộm cắp.
Sơn đã liền xuống xe máy đi bộ đến lấy gạch đá ven đường.
Đập vỡ kính rồi chui vào trong xe trộm cắp tài sản bán lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2023 cho đến nay.
Sơn đã gây ra 4 vụ đập kính xe ô tô, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Sơn là đối tượng nghiện ma túy đá và từng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý ba đối tượng trên cùng với hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giữa xe khách và xe tải trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vào tối ngày mười tháng 3 đã khiến cho hai người tử vong.
Ban an toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế bước đầu đã xác định được nguyên nhân của vụ tai nạn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe tải khi dừng đậu trên đường cao tốc.
Đã lấn chiếm một phần đường xe chạy và đỗ xe nhưng không đặt báo hiệu cảnh báo nguy hiểm theo quy định.
Lái xe khách cũng được xác định có liên đới khi đã không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đoạn đường xảy ra tai nạn là đoạn đường không có hệ thống đèn chiếu sáng.
Và cũng không có làn dừng đỗ khẩn cấp đúng chuẩn cao tốc.
Đây cũng là đoạn đường được phép vượt xe.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai tài xế xe khách và xe tải được lực lượng chức năng xác định là không có nồng độ cồn và ma túy.
Những hành khách còn lại trên xe khách đã được tỉnh Thừa Thiên Huế đưa về Ủy ban Nhân dân xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền gần hiện trường để nghỉ ngơi.
Trước đó vào 19 h 40 phút ngày mười tháng 3 tại km 58 đường cao tốc Cam Lộ La Sơn qua xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khi đến đoạn đường trên thì tông vào phần đuôi xe tải thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải San Hiền do anh Phan Đình Thành, chú Thừa Thiên Huế lái xe.
Xe tải lúc đó bị nổ lốp, phải dừng lại bên vệ đường để thay lốp dự phòng.
Hậu quả của vụ tai nạn đã khiến cho hai vợ chồng trẻ là hành khách đi trên xe giường nằm tử vong tại chỗ.
Tám người khác trên xe khách bị thương được đưa đến bệnh viện, trong đó có ba người bị thương nặng, hai ô tô bị hư hỏng nặng.
Giấu gần 12.000 viên ma túy ở quanh người nhằm qua mắt lực lượng chức năng, thế nhưng hai thanh niên trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vẫn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều gói ma túy được đựng trong túi ni lông màu trắng, bên ngoài có ký hiệu chữ A, được các đối tượng dùng băng keo dán ở quanh vùng bụng.
Qua khám xét nhanh, công an đã phát hiện gần 12 viên nén là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng Bích Quý ở huyện Bầu Bàng, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng thực hiện hành vi cướp vàng và một đối tượng tiêu thụ vàng.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã giao nộp một số lượng lớn tang vật đã cướp.
Sau 30 tiếng đồng hồ kể từ khi xảy ra vụ cướp, công an đã xác định Nguyễn Linh Đoan, quê ở Quảng Nam, là một trong bốn đối tượng thực hiện vụ cướp.
Và bắt Đoan khi đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Từ lời khai của Đoan, công an bắt giữ thêm Nguyễn Văn Thịnh, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, là đối tượng giúp sức cho Đoan tiêu thụ một số lượng vàng đã cướp được.
Cùng thời điểm này, Trần Quang Triệu quê ở Bình Định là đồng phạm trong vụ cướp, được vận động và đến công an tỉnh Bình Dương đầu thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã xác định được hai đối tượng đồng bọn còn lại và kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được biết, tổng số vàng mà nhóm cướp chiếm đoạt là 18 lượng vàng các loại, trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thành phố Hà Giang đã phát hiện khoảng 30 đối tượng điều khiển phương tiện xe mô tô có dấu hiệu càn quấy, tụ tập đánh nhau, gây rối trật tự công cộng.
Quá trình đấu tranh ban đầu xác định các đối tượng trên gồm hai nhóm thanh thiếu niên, học sinh đã có mâu thuẫn từ trước và hẹn nhau giải quyết.
Khi đi, các đối tượng đã mang theo hung khí gồm dao, kiếm tự chế, phóng lợn, tuyếp nước, vỏ chai bia, tụ tập đánh nhau.
Lực lượng công an đã tạm giữ 19 đối tượng, 13 phương tiện xe mô tô và một số hung khí, đồng thời tiếp tục xác minh và làm rõ hơn 20 đối tượng đang bỏ trốn.
Thời gian qua, số lượng người dân đi làm thủ tục cấp đổi.
Giấy phép lái xe tăng đột biến đã dẫn đến một số địa điểm làm thủ tục quá tải, xếp hàng dài chờ đến lượt.
Trước thực trạng này, nhiều người đã tìm đến dịch vụ cấp đổi giấy phép lái xe online với mong muốn để tiết kiệm thời gian.
Tuy nhiên, việc thuê dịch vụ này tiềm ẩn nhiều nguy cơ lộ lọt thông tin, thậm chí có thể khiến người dân rơi vào bẫy lừa đảo.
Không khó để tìm kiếm dịch vụ cấp đổi bằng lái xe online.
Mức phí cho dịch vụ này từ 400 đến 600 nghìn đồng tùy nhu cầu.
Thậm chí có đối tượng còn quảng cáo khách hàng không cần đến Sở Giao thông Vận tải để chụp ảnh và bên dịch vụ sẽ tự lo giấy khám sức khỏe.
Giấy phép lái xe sẽ được gửi về tận nhà.
Khách hàng chỉ cần cung cấp cho phía dịch vụ bản sao một số giấy tờ cá nhân, căn cước công dân, ảnh thẻ.
Tuy nhiên, nếu không cẩn trọng, việc thuê dịch vụ này có thể khiến người dân rơi vào bẫy lừa đảo.
Trong khi đó thì người dân hoàn toàn lại nghe theo những cái sự hấp dẫn từ những cái lời mời chào.
Trên các cái tài khoản này bằng việc là không cần phải đến tận nơi mà chỉ cần chụp ảnh và cung cấp những cái thông tin trên căn cước công dân.
Rồi là không cần giấy khám sức khỏe, vân vân.
Thì cái điều này, cái chi phí, một cái chi phí rất là nhỏ.
Trong khi đó thì không phải thực hiện những cái thủ tục này thì rất nhiều người đã tin rằng đây là những việc làm có thật.
Và chính vì điều này thì có thể thấy rằng là đã nhiều người sập bẫy vào các đối tượng.
Thực tế, đã có không ít người trở thành nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo dịch vụ thi cấp đổi giấy phép lái xe online.
Mới đây, một người có nhu cầu học bằng lái ô tô hạng FC ở tỉnh Bắc Kạn đã bị đối tượng Lâm Thạnh Di, tận An Giang.
Lừa đảo hơn 15 triệu đồng từ việc thuê làm bằng lái xe ô tô qua mạng.
Qua các vụ việc, phần lớn đối tượng quảng cáo dịch vụ cấp đổi giấy phép lái xe đều không có địa chỉ thật.
Không có thông tin trong hệ thống đào tạo lái xe được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Nhiều đối tượng đã nảy ra những cái câu chuyện về việc là sẽ giúp cho những người mà đang có những cái.
Có thể là nhắm vào những người mà có thiếu hiểu biết về các cái quy định của pháp luật.
Hoặc là những người mà do quá bận rộn chẳng hạn, cho nên là người ta nhờ đến cái dịch vụ để mà thực hiện giúp người ta.
Việc đổi giấy phép lái xe. Nếu khi mà những người mà có nhu cầu cấp đổi giấy phép lái xe theo những cái chiêu trò như vậy.
Của các đối tượng thì sẽ nhận được là những cái giấy tờ giả, đó là một điều chắc chắn.
Bên cạnh việc có thể bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, theo các chuyên gia, việc cung cấp thông tin cá nhân với người lạ.
Như các đối tượng đổi giấy phép lái xe online có thể.
Khiến người dân gặp một số vấn đề như bị lộ và giao bán thông tin, bị quấy rầy bởi quảng cáo rác, thậm chí bị hack mất dữ liệu.
Thực ra khi người dân đã truyền tải một cái thông tin lên không gian mạng.
Mà nhất là mấy cái đối tượng mà chúng ta đang trao đổi, đối tượng không đáng tin cậy.
Thì hoàn toàn những cái thông tin này chúng ta sẽ bị truyền tải đi lên những cái nền tảng lưu trữ khác.
Và đã được lưu trữ để sử dụng vào những cái mục đích, đã sử dụng với những cái mục đích nó không được tốt.
Thì đối với người dân thì hãy luôn cẩn trọng khi gửi những thông tin này qua, đặc biệt gửi cho cá nhân.
Để phòng ngừa các nguy cơ trên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không tiết lộ thông tin cá nhân quan trọng.
Cho bất kỳ ai trên mạng xã hội hay qua các tin nhắn không xác định nguồn gốc.
Với những người có nhu cầu cấp đổi bằng lái xe nên đến bộ phận tiếp nhận hồ sơ của Sở Giao thông Vận tải.
Nơi đã cấp giấy phép lái xe để được hướng dẫn làm thủ tục.
Hoặc người dân đổi có thể thực hiện thủ tục đổi giấy phép lái xe trực tuyến toàn trình mức độ 4 trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gần 90 bình khí cười đã bị công an phường Ô Chợ Dừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an quận Đống Đa.
Và đội quản lý thị trường số 4 của Quản lý thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Số bình khí này được phát hiện tại số nhà 42 ngõ 371 La Thành, phường Ô Chợ Dừa.
Đây là khu vực nằm sâu.
Trong một bãi trông giữ xe, lực lượng chức năng đã bắt quả tang khi hai nam thanh niên đang chuẩn bị mang bình khí cười đi giao cho khách.
Qua kiểm tra, tại đây tập kết 87 bình và vỏ bình khí N2O các loại.
Thời điểm kiểm tra, chủ nhà đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số bình khí này.
Tại đây, hoạt động kinh doanh khí cười được thực hiện hoàn toàn thông qua mạng xã hội Facebook.
Khi có đơn đặt hàng trên các hội nhóm, một đối tượng chưa rõ nhân thân sẽ nhắn tin để hai nam thanh niên đi giao đến tận nơi cho khách.
Với mức giá bán là khoảng 150.000 đồng kg khí. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, là một phường trung tâm của thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, phường Cam Lợi được đánh giá là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Để giữ vững ổn định an ninh trật tự trên địa bàn, trong những năm qua, ngoài việc phát huy vai trò của các lực lượng nòng cốt.
Chính quyền địa phương đã chú trọng phát huy sức mạnh của nhân dân thông qua phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bằng nhiều cách làm sáng tạo, phong trào ngày càng thu hút nhân dân tham gia, từ đó hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Tranh thủ ngày nghỉ cuối tuần, các thành viên của mô hình khu dân cư vững mạnh, an toàn, văn hóa, văn minh thuộc khu dân cư số 3, tổ dân phố Lợi Thịnh, phường Cam Lợi lại tập trung để cùng nhau sinh hoạt.
Trong buổi sinh hoạt cuối tuần này, công an phường sẽ phổ biến một số thông tin về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và hướng dẫn bà con cách sử dụng bình chữa cháy xách tay.
Được thành lập từ tháng 5 năm 2023, thời gian qua, Ban quản trị mô hình đã tích cực phối hợp cùng công an phường tổ chức tuyên truyền, vận động các thành viên chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, nâng cao ý thức trách nhiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Dù mới đi vào hoạt động một thời gian ngắn, nhưng mô hình đã mang lại nhiều kết quả nổi bật.
Từ khi mô hình nó ra đời tới giờ nay thì về tội phạm thì hầu như là những cái.
Nhỏ nhặt cũng chưa thấy xảy ra. Như trước kia thì có, nhưng mà từ khi mình cái mô hình ra là cái người dân người ta nâng cao ý thức hơn.
Và người ta phải chú ý những người lạ mặt đến cái khu phố của mình hơn. Cho nên là về vấn đề mà tội phạm, những cái ăn cắp vặt vãnh thì cũng không có xảy ra.
Xác định phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có vai trò quan trọng đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hàng năm, UBND phường Cam Lợi đều chỉ đạo cho các ban ngành, đoàn thể.
Tích cực phối hợp với lực lượng công an, đẩy mạnh triển khai các biện pháp xây dựng phong trào ngày càng phát triển.
Để làm được việc đó, bên cạnh đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân bằng nhiều hình thức.
Công an phường cũng đã tham mưu xây dựng các mô hình tự quản về an ninh trật tự phù hợp với tình hình thực tế địa phương.
Đến nay, trên địa bàn đã xây dựng được 3 mô hình, gồm tổ tự quản bến cá Lợi Thủy, khu dân cư vững mạnh, an toàn, văn hóa, văn minh, camera giám sát an ninh trật tự.
Các mô hình đã góp phần tập hợp nhân dân cùng tham gia vào công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Trong đó, mô hình camera dù mới triển khai xây dựng từ năm 2021 nhưng đã được nhân dân hết sức đồng tình ủng hộ thông qua việc tự nguyện đóng góp kinh phí để lắp đặt.
Tính đến nay đã có 54 mắt camera được lắp đặt ở.

An ninh trật tự có nhiều chuyển biến tích cực, hoạt động của tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật được kiềm chế.
Những kết quả đó đã có phần quan trọng giúp địa phương thực hiện có hiệu quả các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.